Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông, điều tra và làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.